Một vụ cháy rừng xảy ra tại tiểu khu 562A thuộc địa phận xã Mường Báng, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên.
Đến 17 giờ chiều qua, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Theo thống kê nhanh thì diện tích rừng bị cháy là khoảng 42,17 ha.
Chủ yếu là rừng phòng hộ, rừng tự nhiên và một ít diện tích rừng trồng lâu năm.
Trong đó diện tích bị cháy thiệt hại cây rừng khoảng 0,97 ha.
Còn lại là cháy dưới tán không ảnh hưởng đến tầng cây chính của rừng.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 3 tháng 4, lực lượng kiểm lâm địa bàn tiếp nhận tin cháy rừng.
Tại tiểu khu 562A, khoảnh 6, thôn Tiên Phong và tiểu khu 562A, khoảnh 4A, thôn Phai Tung.
Xã Mường Báng, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã tổ chức chữa cháy rừng.
Tổng số người tham gia chữa cháy liên tục trong ngày lên tới 863 người.
Do điều kiện địa hình dốc, vách đá hiểm trở, thời tiết nắng nóng, gió to.
Nên công tác chữa cháy gặp rất nhiều khó khăn. Hiện đám cháy đã được khống chế.
Tuy nhiên địa bàn vẫn trong tình trạng nắng nóng, gió to, tiềm ẩn nguy cơ lửa bùng phát.